Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay mô hình biến rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế không những góp phần làm sạch môi trường sống.
Rác thải còn được các hội viên phụ nữ phân loại, bán gây quỹ mua thẻ bảo hiểm y tế, tặng cho các hội viên có hoàn cảnh khó khăn, thường xuyên đau ốm trên địa bàn.
Đây là việc làm nhỏ nhưng có ý nghĩa lớn về mặt nhân văn, nhân đạo, cũng như góp phần bảo vệ môi trường.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hoạt động ý nghĩa này qua phóng sự sau đây của chương trình.
Thời gian qua, bằng những việc làm cụ thể, Hội Phụ nữ các tỉnh, thành phố đã có nhiều hoạt động thiết thực, góp phần hạn chế rác thải nhựa.
Nâng cao nhận thức của hội viên phụ nữ và người dân trong việc phân loại, xử lý rác thải.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền phong trào chống rác thải nhựa.
Nhiều mô hình, cách làm sáng tạo đã được hội viên phụ nữ áp dụng vào cuộc sống hàng ngày.
Trong số các mô hình đó, phải kể đến mô hình biến rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế.
Tặng cho những hội viên có hoàn cảnh khó khăn, thường xuyên đau ốm, chưa có điều kiện mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ý tưởng lồng ghép song song triển khai mô hình biến rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế.
Vừa hỗ trợ các hội viên trên địa bàn, vừa góp phần nâng cao ý thức của hội viên.
Từng bước thay đổi thói quen vứt rác bừa bãi, hình thành ý thức phân loại rác thải tại nguồn.
Tận dụng phế liệu để mua sắm các vật dụng có ích, giảm thiểu ô nhiễm môi trường do phế liệu và túi ni lông gây ra.
Hiện nay, mô hình chống rác thải nhựa đang được Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Quang Trung.
Thành phố Uông Bí triển khai đồng bộ tại 13 trên 13 chi hội phụ nữ.
Bên cạnh việc nâng cao nhận thức của hội viên và người dân trong việc phân loại xử lý rác thải.
Hội Phụ nữ phường triển khai mô hình biến rác thải nhựa thành thẻ bảo hiểm y tế.
để tặng cho các hội viên có hoàn cảnh khó khăn, hội viên mắc bệnh hiểm nghèo.
Từ số tiền này, Hội Phụ nữ phường còn gây quỹ học bổng ủng hộ trẻ em nghèo.
Tổ chức nhiều chương trình từ thiện ý nghĩa.
Rất nhiều. Thực tế mà nói thì như cái đợt vừa rồi mà nếu như dùng một cái thuốc 9 cái tháng vừa rồi, nếu như không có thẻ bảo hiểm thì thực tế mà gia đình cũng khó có khả năng để sử dụng cái thuốc cho cô được.
Bởi vì cái thuốc đấy là nếu như không có bảo hiểm thì là 100%, tức là 24 triệu một tháng.
Thế nhưng cái thuốc đấy thì bảo hiểm chịu cho một nửa, chịu cho 50% thì là gia đình chỉ phải chi phí có 12 triệu một tháng thôi.
Thế là nó rất lợi cho gia đình.
Cũng như gia đình bà Thành, gia đình chị Bùi Thị Tuyết thuộc diện khó khăn trên địa bàn.
Bản thân chị phát hiện bị mắc bệnh ung thư, gia đình không có điều kiện để chữa trị.
Nhờ hội viên phụ nữ của khu dân cư tặng thẻ bảo hiểm y tế đã giúp chị yên tâm trong việc điều trị bệnh.
Bên cạnh việc tặng thẻ bảo hiểm y tế, các hội viên còn thường xuyên đến thăm hỏi, động viên, giúp chị cố gắng vượt qua khó khăn bệnh tật.
Sống ở cái xóm tổ 9 khu 3 này coi như.
Rất được chị em phụ nữ tổ 9 khu 3 quan tâm đến những hoàn cảnh như mẹ con tôi.
Và động viên vừa rồi, năm vừa rồi là tôi ốm, coi như là tôi bị bệnh hiểm nghèo, ung thư.
Tôi đi điều trị ở Hà Nội thì là cũng được chị em phụ nữ khu 3 coi như tặng cho một cái thẻ bảo hiểm y tế để tôi đi chữa bệnh.
Từ khi tôi nhận được cái bảo hiểm đấy, coi như là tôi đi viện khám coi như là rất là tốt.
Bởi vì cái thứ nhất.
Là coi như là giúp tôi được về mặt kinh tế.
Cái thứ hai nữa là coi như là tôi được yên tâm để chữa bệnh.
Tôi thấy rất là xúc động khi coi như là bệnh tật hiểm nghèo như thế được các chị phụ nữ khu 3 coi như là đến tận nơi quan tâm.
Trong năm 2019, số tiền thu được từ việc bán phế liệu của Hội Phụ nữ phường Quang Trung đạt trên 90 triệu đồng.
Ngoài việc mua thẻ tặng bảo hiểm y tế, số tiền đó còn dành để thăm hỏi, hỗ trợ hội viên phụ nữ.
Trẻ em tại tổ dân phố khi ốm đau, mua làn nhựa, hộp đựng thức ăn khi đi chợ nhằm giúp chị em giảm thiểu việc sử dụng túi ni lông, rác thải nhựa trong sinh hoạt.
Mô hình thì đem lại rất là hiệu quả thiết thực đối với hội viên phụ nữ trong toàn phường.
Trong một năm thì với cái số tiền thu được là mỗi một bình quân mỗi một chi hội là từ 5 đến 7 triệu đồng và một chi hội nhiều thu gom được nhiều nhất là chi hội phụ nữ khu 3.
Thì thu được với số tiền là 18 triệu.
Đặc biệt là quan tâm hơn nữa, chúng tôi chỉ đạo là quan tâm hơn nữa đối với lại thực hiện tặng bảo hiểm y tế cho hội viên mà gặp cái bệnh hiểm nghèo.
Trong năm vừa qua thì trên toàn phường thì đã tặng được 12 chiếc bảo hiểm y tế và trong đó có chi hội 3 thì tặng được 5 chiếc.
Đã giúp được rất nhiều hội viên có hoàn cảnh khó khăn gặp cái bệnh hiểm nghèo để có cái cơ hội để chữa trị và giảm cái chi phí.
Có thể thấy rằng.
Việc phân loại rác thải, thu gom phế liệu tại gia đình, việc làm tuy nhỏ nhưng lại có ý nghĩa hết sức thiết thực.
Không những giữ gìn môi trường sống, giảm tình trạng ô nhiễm môi trường mà còn làm thay đổi và nâng cao ý thức của cán bộ hội viên phụ nữ.
Và giáo dục con em trong gia đình thực hiện vệ sinh môi trường, tạo ý thức thực hành tiết kiệm.
Đồng thời, việc thu gom phế liệu đã biến rác thành tiền, hình thành nguồn quỹ để các chi hội hoạt động, tạo tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn, mô hình mua thẻ bảo hiểm y tế từ tiền bán rác thải không chỉ giúp đỡ các hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Thường xuyên đau ốm, giảm chi phí khám chữa bệnh. Điều quan trọng nữa là góp phần to lớn trong việc bảo vệ môi trường.
Nâng cao nhận thức của hội viên phụ nữ trước tác hại của phế liệu, túi ni lông đối với sức khỏe con người và môi trường sống.
Qua đó góp phần làm cho người dân từng bước thay đổi thói quen vứt rác bừa bãi, hạn chế tình trạng lạm dụng sử dụng túi ni lông trong sinh hoạt hàng ngày.
Hình thành ý thức phân loại rác thải tại nguồn, tận dụng phế liệu để mua sắm các vật dụng có ích, giảm thiểu ô nhiễm môi trường do phế liệu và túi ni lông gây ra.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.